Có lẽ là cảm xúc của người hâm mộ bóng đá Việt Nam vẫn còn nguyên vẹn sau khi mà đội tuyển của chúng ta.
Đã giành được quyền vào chơi trận chung kết giải bóng đá AFF Cup 2019.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng xem lại những khoảnh khắc ấn tượng, tự hào của các cổ động viên.
Sau khi trận bán kết lượt về trước Philippines kết thúc vào tối ngày hôm qua.
Với một chiến thuật hợp lý ở trận bán kết lượt về, Việt Nam lại tiếp tục giành chiến thắng trước Philippines.
Cùng tỷ số như trận lượt đi.
Tuyển Việt Nam đã thắng Trung Quốc với tổng tỷ số 4-2 và giành vé vào chung kết gặp Malaysia.
Sau 90 phút cổ vũ hết mình cho đội tuyển Việt Nam, hàng chục nghìn cổ động viên đã ùa ra đường.
Để ăn mừng chiến thắng 2-1 của đội tuyển nước nhà.
Mọi ngả đường dồn về Hồ Gươm, Hà Nội, chật cứng người hâm mộ với cờ đỏ sao vàng, tiếng reo hò.
Và những khúc ca chiến thắng rộn vang đường phố mang lại cảm xúc đặc biệt cho những người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Quả thực kết quả mà các chàng trai đội tuyển Việt Nam có được đã làm nức lòng người hâm mộ nước nhà.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại là một đêm trắng nghẹt thở trong niềm vui.
Như vậy, sau chiến thắng trước đội tuyển Philippines, đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết.
aff suzuki cup hai nghìn mười tám với đội tuyển malaysia